Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa phối hợp với Công an tỉnh Nam Định thành lập ban chuyên án 117Q.
Để triển khai đấu tranh triệt phá một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Từ Con Tum ra Ninh Bình sang Nam Định tiêu thụ.
Vào hồi 16 h 30 ngày 23 tháng 1 năm 2017, tức ngày 26 Tết, tại khu vực bến Đò 10.
Thuộc huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, tổ công tác của phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với phòng PC 47 Công an tỉnh Nam Định.
Đã tổ chức phục kích, đón lõng, chốt chặn bắt giữ quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Danh tính đối tượng được làm rõ là Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1971, trú tại xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và Đỗ Thị Lan, sinh năm 1979, trú tại thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Tăng vật thu giữ gồm 45 kg ma túy đá.
30 bánh heroin, 2 cân tiểu ly, 2 xe máy, 4 điện thoại di động, 1 triệu Việt Nam đồng cùng một số vật chứng khác.
Đây là chuyên án có số lượng rất lớn về ma túy đá bị bắt giữ tại Việt Nam từ trước đến nay.
Hiện hai đơn vị đang tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 25 tháng 1 năm 2017, tại trụ sở phòng PC 47, Công an tỉnh Nam Định.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn đã thay mặt Thường vụ Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Thưởng nóng, động viên kịp thời hai lực lượng.
Tham gia đấu tranh chuyên án.